Tỉnh Phú Yên vừa long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 86 năm ngày thành lập chi bộ Đảng Cộng sản đầu tiên.
Mùng 5 tháng 10 1930, mùng 5 tháng 10.
Đây là khu di tích lịch sử cấp quốc gia tại khu phố Long Bình, thị trấn La Hai, huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Cách đây 86 năm, trước sự phát triển mạnh mẽ của phong trào cách mạng.
Những người cộng sản ở Phú Yên nhận thấy cần phải thành lập ngay tổ chức cộng sản.
Mà trước mắt là thành lập chi bộ cộng sản để lãnh đạo quần chúng nhân dân đấu tranh.
Trải qua các thời kỳ cách mạng, Đảng bộ và nhân dân Đồng Xuân nói riêng.
Tỉnh Phú Yên nói chung tích cực phát huy truyền thống yêu nước.
Lập nên nhiều thành tích vẻ vang bằng nghị quyết, chương trình hành động cụ thể, xứng đáng với các bậc tiền nhân.
Tuy rằng đại hội là chưa đến một năm, nhưng mà nhìn chung qua theo dõi nhân không khí.
Thì nhân dân rất là tin tưởng, rất ủng hộ.
Và với sự hết sức là chủ động thì Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Rồi Ủy ban nhân dân, hệ thống chính trị các cấp đã vào cuộc rất là quyết liệt.
Hiện nay thì toàn Đảng, toàn dân, toàn quân chúng ta để thu hút mạnh mẽ cái đầu tư.
Thể hiện thái độ cầu thị, tiếp bước truyền thống cha anh.
Thì chúng ta đang thực hiện phương châm 12 chữ là thân thiện, nghĩa tình, tận tụy trách nhiệm.
Kỷ cương kỷ luật để chúng ta hoàn thành thắng lợi cái nghị quyết Đại hội 16 của chúng ta đã đưa ra.
Từ 78 đảng viên vào tháng 1 năm 1931 đến cuối năm 2000.
Đảng bộ tỉnh Phú Yên đã phát triển lên 34.000 đảng viên.
Từ đó đến nay, Đảng bộ và nhân dân trong tỉnh luôn tích cực phát huy tinh thần yêu nước.
Ý chí quật cường, truyền thống cách mạng, đoàn kết một lòng vượt qua khó khăn, thử thách.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị và phát triển kinh tế xã hội, giữ vững quốc phòng an ninh.